Có mặt được hơn 4 tháng trên thị trường, xổ số điện toán Việt Nam đã tạo nên cơn sốt khi trao giải thưởng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nhưng đồng thời cũng bị cáo buộc hàng loạt vi phạm. Hôm qua, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo để giải thích về vấn đề trên.
Theo đó, những hành vi được cho là vi phạm như việc trao giải chưa thể hiện tính khách quan, trung thực, một số hộ kinh doanh.
Đại lý chưa triển khai lắp đặt thiết bị đầu, cuối, làm thất thu ngân sách địa phương, kết hợp với tập đoàn Berjaya Malaysia.
Làm thất thu ngân sách, giá bán dạo nhiều nơi vượt mệnh giá thực.
Trước những nghi ngại trên, Bộ Tài chính khẳng định công ty xổ số điện toán Việt Nam hoạt động theo mô hình công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên do nhà nước sở hữu 100% vốn và hoạt động dưới sự quản lý của Bộ Tài chính.
Mô hình hợp tác giữa tập đoàn Berjaya và Vietlott là theo mô hình hợp đồng hợp tác kinh doanh BCC.
Theo quy định của luật đầu tư, vì vậy mô hình hoạt động của Vietlott là hoàn toàn đúng pháp luật.
Việc trao giải thời gian qua được khẳng định đúng người, đúng việc là không sai phạm.
Bên cạnh đó, những tồn tại về nâng giá vé số hay việc tổ chức hoạt động bán vé sẽ được Vietlott nghiêm khắc kiểm tra lại.
Kết hợp với các cơ quan chức năng để điều hành việc kinh doanh hợp pháp.